Đối với người dân vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là miền núi, thì giao thông thuận lợi được xem là điều kiện tiên quyết để phát triển kinh tế.
Tuy nhiên hiện nay, con đường độc đạo nối trung tâm xã A Vao đi ra đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị quá lầy lội, gây rất nhiều khó khăn cho người dân trong việc đi lại, giao thương.
Ổ voi, ổ gà, trơn trượt. Đây là tuyến đường chính của xã A Vao, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù đi lại rất khó khăn, nhưng hơn 2.000 người dân của xã A Vao cũng không còn con đường nào khác.
Trên tuyến đường chính của xã A Vao có chiều dài hơn 7 km, đi qua địa bàn 9 thôn, nối với đường Hồ Chí Minh nhánh Tây của tỉnh Quảng Trị và con đường này cũng nối với tuyến đường quốc phòng chạy dọc biên giới.
Đường có hàng chục điểm bị hư hỏng nặng, đi lại vô cùng khó khăn.
Hàng năm, huyện Đắk Rông đã trích một phần kinh phí để tu sửa nhỏ.
Bởi Đắk Rông là một huyện miền núi nghèo, nằm trong diện 30A của chính phủ, nên đầu tư đủ vốn để làm lại con đường cho người dân đi lại ổn định là điều không thể.
Đời sống của bà con rất là vất vả về đường sá để mà đi lại.
Hai cái khe suối mà đến mùa mưa là rất là khó khăn về là đặc biệt là con em đi học.
Hàng ngày có hơn 700 em học sinh thuộc các cấp học ở 9 thôn xã A Vao.
huyện Đắk Rông đi học ở các trường học trên địa bàn.
Các em phải thường xuyên nghỉ học bởi do mưa ngập đường làm chia cắt giữa các thôn.
Có được một con đường để đi lại thuận tiện, đây là điều mong mỏi nhất của người dân miền núi nơi đây.